Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis đã có chuyến thị sát khu xử lý môi trường ô nhiễm môi trường dioxin tại sân bay Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ngay sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Jim Mattis thăm khu xử lý dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã tiếp đoàn.
Sân bay Biên Hòa là nơi ô nhiễm dioxin trọng điểm nhất ở Việt Nam.
Tại khu vực sân bay có khoảng 500.000 mét khối đất bị ô nhiễm dioxin.
Năm 2010, Chính phủ giao Bộ Quốc phòng chỉ đạo xử lý ô nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Bộ Tư lệnh Hóa học đã chủ trì, phối hợp với các cơ quan chức năng.
Triển khai thực hiện nhiều dự án đào xúc, chôn lấp, cô lập 60.000 mét khối tại phía nam sân bay.
Năm 2012, được sự hỗ trợ của chương trình Phát triển Liên Hiệp Quốc UNDP và Quỹ Môi trường Toàn cầu.
Đã cô lập 5 hectare với khối lượng ô nhiễm ước tính hơn 70.000 mét khối tại phía tây sân bay.
Tháng 5 năm 2018, Cơ quan Phát triển Quốc tế.
Hoa Kỳ và Quân chủng Phòng không, Không quân đã ký thỏa thuận cho dự án xử lý dioxin khu vực sân bay Biên Hòa.
Chi phí dự kiến để xử lý ô nhiễm dioxin là 390 triệu đô la.
Quá trình xử lý dự kiến sẽ hoàn thành trong 10 năm.
Sau khi Bộ trưởng Bộ Quốc phòng James Mattis thăm khu xử lý ô nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã tiếp đoàn.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ James Mattis cảm ơn Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch đã dành thời gian để tiếp đón đoàn.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch hoan nghênh Hoa Kỳ trong việc hợp tác tẩy độc môi trường nhiễm dioxin tại Việt Nam, khắc phục hậu quả chiến tranh.
Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ cho biết, kết quả chuyến thăm này là cơ sở để báo cáo với chính phủ và Quốc hội Hoa Kỳ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam khắc phục hậu quả sau chiến tranh.